Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 34 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần 2 về dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Và việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 của Quốc hội.
Tại phiên họp, nội dung được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến là tiêu chí phân loại dự án quan trọng quốc gia.
Dự án nhóm ABC quy định tại điều 7 đến điều 10 dự thảo luật.
Liên quan đến vấn đề trên, có hai phương án được đưa ra.
Phương án 1, giữ nguyên tiêu chí tổng mức đầu tư đối với dự án quan trọng quốc gia và các dự án nhóm ABC.
Phương án 2, điều chỉnh mức vốn đầu tư của dự án quan trọng quốc gia tăng gấp 2 lần so với quy định hiện hành là 20.000 tỷ đồng.
Và điều chỉnh tăng tương ứng đối với nhóm ABC.
Bởi vì trên thực tế thì chúng ta cũng chưa có vướng gì nhiều ở cái chỗ tiêu chí này.
Mà phần lớn là do cái trình tự thủ tục, cái quy trình tổ chức thực hiện chúng ta.
Chứ không phải ở cái.
Cách là xác định tiêu chí ở đây.
Cho nên ý kiến loại thứ hai này thì đề nghị là giữ như luật hiện hành.
Tức là nhóm cái tức là chương trình dự án quan trọng quốc gia đấy. Đấy.
Về quy mô vốn thì là 10.000 tỷ trở lên.
Còn những cái tiêu chí về đất nông nghiệp, về rừng phòng hộ, về cái ấy, rồi về cái cơ chế chính sách đặc biệt ấy.
Thì tôi nghĩ cái đấy thì không có cái gì mà nó ảnh hưởng lớn cả.
Bây giờ vướng ở đâu thì chúng ta sửa ở đó.
Sửa ngay chỗ 10.000 tỷ, 20.000 tỷ, 15.000 tỷ.
Chí Vũ Hồng Thanh thì nghĩ thôi lấy người thì phương án 1 10.000, phương án 2 20.000.
Chính phủ hình thành phương án 3 là 15.
Nhưng có vướng không? Không vướng.
Rõ ràng là cái tổng mức đầu tư cho tới bây giờ không có vướng gì hết.
Hay là cái phân loại nhóm ABC có vướng không?
Bây giờ quy định cái này nó lại càng sinh ra bao nhiêu cái thủ tục.
Điều chỉnh từ nhóm A xuống B, từ B C, từ B lên A, từ C lên B.
Nhưng nó đảo lộn hết tất cả.
Liên quan đến thẩm quyền xem xét quyết định danh mục dự án kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng.
Nên quy định Quốc hội quyết định danh mục dự án để đảm bảo tính minh bạch.
Đúng là nếu Quốc hội quyết định danh mục thì nó minh bạch, nó rõ ràng, nó công khai.
Bởi vì sao?
Đoàn 63 đoàn đại biểu Quốc hội.
Người ta nhìn vào đó người ta thấy là địa phương tôi.
Tại sao là chỉ có 1.000?
Địa phương khác tương tự như địa phương tôi.
Nhưng mà được chia 1.500, 2.000 là cái phần đó.
Còn có một cái địa phương kia thì nó chỉ được 3.000.
Ví dụ nếu đưa ra Quốc hội được thì nó rất là minh bạch.
Tại phiên họp chiều nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 của Quốc hội.
Dự kiến tổng thời gian làm việc của Quốc hội là 20 ngày.
Khai mạc vào ngày 20 tháng 5 và bế mạc vào ngày 14 tháng 6 năm 2019.
Trên cơ sở nghiên cứu các ý kiến đóng góp.
Căn cứ tình hình thực tế và thời gian tiến hành kỳ họp.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc đề nghị giữ nguyên lượng thời gian 2,5 ngày.
Chất vấn và trả lời chất vấn, nửa ngày ở hội trường cho mỗi dự án, dự thảo luật.
Không bố trí làm việc ngày thứ Bảy để dành thời gian cho các cơ quan của Quốc hội.
Tiếp thu, chỉnh lý các dự án luật, dự thảo nghị quyết.
Hoặc dự phòng các trường hợp có nội dung xét thấy cần thiết phải tăng thời gian thảo luận.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Trưởng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban cán sự Đảng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về công tác phòng chống tham nhũng.
Về phía Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn có đồng chí Nguyễn Xuân Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các đồng chí trong Ban Cán sự Đảng, lãnh đạo các đơn vị chức năng có liên quan.
Tại buổi làm việc, báo cáo của Ban cán sự Đảng Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Báo cáo của tổ giúp việc nêu rõ, trong những năm qua, Ban cán sự Đảng.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Nông thôn đã quan tâm, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ.
Giải pháp về phòng chống tham nhũng, đã ban hành nghị quyết lãnh đạo về phòng chống tham nhũng vặt.
Theo kết luận của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng ban chỉ đạo.
Chỉ thị về việc đẩy mạnh phòng ngừa, phát hiện và xử lý hành vi tham nhũng.
kế hoạch thực hiện công tác phòng chống tham nhũng đến năm hai nghìn hai mươi
Đã tích cực rà soát, kiện toàn tổ chức bộ máy và hoạt động của các cơ quan đơn vị.
Tinh giản đầu mối, giảm thủ tục hành chính, đồng thời triển khai nhiều biện pháp để thực hiện công khai.
Minh bạch, trách nhiệm giải trình trong hoạt động công vụ, triển khai cơ chế một cửa liên thông.
Đơn giản hóa chế độ báo cáo, tăng cường đổi mới công nghệ quản lý, tham mưu ban hành nhiều văn bản.
Quy phạm pháp luật có liên quan, trong đó chú trọng đến quy định về công khai, minh bạch.
Định mức tiêu chuẩn nhằm quản lý, sử dụng hiệu quả tài sản công, giảm chi tiêu thường xuyên.
Quản lý chặt chẽ việc chi tiêu nội bộ, góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban cán sự Đảng, lãnh đạo bộ.
Cấp ủy lãnh đạo các cơ quan đơn vị thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Tiếp tục chỉ đạo quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc các chủ trương chính sách của Đảng.
Nhà nước về phòng chống tham nhũng, bám sát mục tiêu, quan điểm, nhiệm vụ, giải pháp của Đảng và Nhà nước.
Xác định rõ trọng tâm, trọng điểm của công tác phòng chống tham nhũng trong ngành nông nghiệp.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, thanh tra, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm những người có hành vi tham nhũng.
Người bao che tham nhũng, có cơ chế bảo vệ, khen thưởng, động viên kịp thời những người tích cực.
Dũng cảm đấu tranh chống tham nhũng, tiếp tục thực hiện tốt việc sắp xếp, tinh giản bộ máy.
Cải cách hành chính, công tác cán bộ, tiết kiệm chi tiêu ngân sách, sử dụng tài sản công.
Thực hiện có hiệu quả các giải pháp phòng ngừa tham nhũng, khắc phục tính hình thức của việc kê khai.
Minh bạch tài sản, thu nhập, trách nhiệm giải trình trong thực thi công vụ.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị các đồng chí trong đoàn công tác theo phân công.
Tiếp thu các ý kiến tham gia đóng góp tại buổi làm việc, hoàn thiện báo cáo kết quả kiểm tra.
Trình Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng trong thời gian tới.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức cuộc họp Ban chỉ đạo thực hiện dân chủ cơ sở của Bộ Công an.
Để đánh giá kết quả hoạt động của ban chỉ đạo trong những năm qua.
Đồng thời đề ra phương hướng, nhiệm vụ nhằm tiếp tục nâng cao chất lượng hoạt động của ban chỉ đạo.
Tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo của ban chỉ đạo trong việc thực hiện các quy định về dân chủ.
Trong các lĩnh vực công tác công an.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo, dự và chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, Trung tướng Nguyễn Ngọc Anh, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Phó Ban Thường trực Ban Chỉ đạo thực hiện dân chủ cơ sở của Bộ Công an.
Đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về thành phần cơ cấu tổ chức.
Nhiệm vụ và quyền hạn của Ban chỉ đạo và báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ của Ban chỉ đạo từ năm 2016 đến nay.
Theo báo cáo, trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và sự chỉ đạo hướng dẫn trực tiếp của Ban chỉ đạo.
Việc thực hiện các quy định về dân chủ trong lực lượng công an nhân dân được tăng cường.
Qua đó đã góp phần không nhỏ trong việc nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Kết hợp chặt chẽ với việc thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và cải cách hành chính tư pháp.
Phòng chống tiêu cực, quan liêu, lãng phí, sách nhiễu gây phiền hà với người dân.
Phát biểu chỉ đạo cuộc họp, Thứ trưởng Lê Quý Vương nhấn mạnh.
Việc thực hiện các quy định về dân chủ ở cơ sở trong lực lượng công an nhân dân đã được đẩy mạnh so với trước đây.
Và đã thu được nhiều kết quả nổi bật.
Thời gian tới, Ban chỉ đạo thực hiện dân chủ cơ sở của Bộ Công an cần tiếp tục củng cố, kiện toàn ban chỉ đạo.
Ở công an các đơn vị địa phương, trong đó tập trung tăng cường vai trò kiểm tra, giám sát, đôn đốc của cấp ủy lãnh đạo.
Gắn liền với xây dựng và thực hiện quy trình công tác, siết chặt kỷ luật, kỷ cương, điều lệnh.
Gắn với thực hiện các quy định về dân chủ trong công an nhân dân cho cán bộ chiến sĩ.
Phát hiện thiếu sót, hạn chế để có biện pháp.

Các đơn vị nhanh chóng rà soát nghiên cứu, xây dựng hoàn thiện trình lãnh đạo Bộ Công an cho ý kiến.
Và ký ban hành các văn bản về thực hiện dân chủ ở cơ sở của Bộ Công an.
Sau đó công khai trên cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dẫn đầu đoàn công tác đã tới thăm chúc mừng Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nhân đại lễ Phật đản Phật lịch 2563, Dương lịch 2019 và đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2019.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam chúc mừng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Các hòa thượng, chư tôn đức giáo phẩm, tăng ni, Phật tử đón mùa Phật đản an lạc, hạnh phúc và thực hiện tốt mọi công tác Phật sự.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng chân thành cảm ơn Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã quan tâm giúp đỡ lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam khẳng định.
Bộ Công an đã triển khai các phương án sẽ đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đại lễ Vesak sắp được tổ chức tại tỉnh Hà Nam.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu thay mặt Giáo hội Phật giáo Việt Nam trân trọng cảm ơn cá nhân Thứ trưởng Bùi Văn Nam.
Và lực lượng công an nhân dân đã quan tâm giúp đỡ Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong công tác đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Các hoạt động, các kỳ đại hội của Giáo hội Phật giáo Việt Nam nói chung.
Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu cầu chúc lực lượng công an nhân dân dồi dào sức khỏe.
Tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo đảm bảo an ninh trật tự Đại lễ Vesak 2019 làm trưởng đoàn.
Đã về kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019 tại chùa Tam Trúc, Ba Sao, Kim Bảng, Hà Nam.
Tại buổi kiểm tra.
Thượng tướng Bùi Văn Nam và đoàn công tác đã đi kiểm tra tình hình thực địa trong và ngoài khu vực tổ chức đại lễ.
Qua kiểm tra, đồng chí Thứ trưởng đánh giá cao sự cố gắng của Công an tỉnh Hà Nam và các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Trong công tác bảo đảm an ninh an toàn cho đại lễ. Đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Hà Nam tăng cường phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các địa phương tập trung lực lượng, phương tiện, chủ động nắm chắc tình hình, phát hiện đấu tranh kịp thời với các âm mưu chống phá của các thế lực thù địch.
Chuẩn bị kỹ các phương án làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, cứu hộ cứu nạn trong thời gian trước, trong và sau đại lễ.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn các hoạt động của đại lễ cũng như các địa điểm hoạt động, nơi ăn nghỉ của đại biểu trong và ngoài nước.
Tạo điều kiện thuận lợi cho Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức thành công đại lễ.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao Việt Nam tổ chức họp báo thường kỳ. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Phản ứng trước việc Indonesia thực hiện kế hoạch đánh chìm 51 tàu cá nước ngoài, trong đó có tàu của Việt Nam, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết. Việt Nam quan